Thầu gây hậu quả nghiêm trọng. Ông Trí bị cáo buộc có hành vi sai phạm trong việc mua sắm kit test COVID-19 của công ty Việt Á, gây thiệt hại tài sản của nhà nước hơn 6 tỷ đồng.
Cùng bị khởi tố về tội danh trên còn có ông Trần Thanh Mỹ, trưởng phòng tài chính kế toán, ông Đặng Minh Tuyết, phó trưởng khoa xét nghiệm, bà Trần Thị Nguyên Hằng, nhân viên khoa xét nghiệm, Trần Thị Mai Anh, nhân viên khoa dược và Đinh Lê Lê Na, nhân viên kinh doanh của công ty Việt Á tại Đắk Lắk và Tây Nguyên.
Trong số các bị can nêu trên, ông Trần Thanh Mỹ và bà Trần Thị Nguyên Hằng bị bắt tạm giam.
Cũng trong ngày hôm nay, Công an tỉnh Phú Thọ vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với ông Trần Gia Phú, Phó Giám đốc Trung tâm Xét nghiệm thuộc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ.
Ông Phú bị khởi tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo đó, khi dịch COVID-19 diễn biến phức tạp, ông Trần Gia Phú đã tham mưu cho Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ để mua sinh phẩm hóa chất của công ty Việt Á và nhận của công ty Việt Á hơn 2 tỷ đồng.
Lực lượng công an hai tỉnh Điện Biên và Bình Dương vừa liên tiếp phá hai chuyên án ma túy lớn, bắt giữ ba đối tượng, thu hai bánh heroin, 12.000 viên ma túy tổng hợp và 1 kg ma túy đá.
Theo đó, đêm ngày 26 tháng 5 tại bản Chóp Ly.
Xã Keo Lôm, huyện Điện Biên Đông, các lực lượng chức năng tỉnh Điện Biên phá thành công chuyên án, bắt quả tang Giàng A Dua, thu giữ hai bánh heroin, 12.000 viên ma túy tổng hợp, một xe máy và một con dao nhọn.
Quá trình bắt giữ, Giàng A Dua dùng dao chống trả quyết liệt lực lượng vây bắt.
Nhưng với tinh thần kiên quyết chấn áp bắt giữ tội phạm, tổ công tác đã bắt giữ thành công đối tượng bảo đảm an toàn.
Trước đó vào khoảng 18 giờ cùng ngày, Công an tỉnh Bình Dương phát hiện đối tượng Trương Hồng Mạnh điều khiển xe máy chở Nguyễn Thị Lượng đi giao ma túy.
Khi các đối tượng đi đến khu vực nhà nghỉ Hoa Anh Đào thuộc phường An Phú, thành phố Thuận An.
Thì bất ngờ bị các trinh sát ập vào bắt giữ, thu 1 kg ma túy đá.
Tiến hành kiểm tra hành chính nhà nghỉ Hoa Anh Đào, lực lượng công an phát hiện nhiều đối tượng có biểu hiện sử dụng ma túy. Công an thị xã Cai Lậy vừa bắt giữ và bàn giao hai đối tượng cướp giật tài sản Nguyễn.

Thị xã Cai Lậy đã bố trí lực lượng chốt chặn tại các giao lộ và tiến hành khống chế, bắt giữ hai đối tượng tại ngã tư Cai Lậy thuộc khu phố 2 phường 1 thị xã Cai Lậy.
Bước đầu điều tra, Duy và Thuận khai nhận đã thực hiện 3 vụ cướp giật điện thoại di động trên địa bàn tỉnh Long An.
Lực lượng tiến hành thu giữ tăng vật gồm hai điện thoại di động và một bình xịt hơi cay.
Ngày 27 tháng 5, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam phối hợp với đội cảnh sát hình sự công an thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Bắt giữ đối tượng Trần Trung Tây, trú tại huyện Giao Thủy để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó khoảng đầu năm 2022, cơ quan công an tiếp nhận tin báo của bị hại trú tại thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Về việc bị kẻ gian lẻn vào nhà lấy một chiếc nhẫn kim cương, một đồng hồ đeo tay và một máy tính bảng cùng nhiều đồ vật khác trị giá khoảng 120 triệu đồng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã xác minh làm rõ đối tượng Trần Trung Tây là thủ phạm gây ra vụ trộm cắp tài sản trên.
Tại cơ quan công an, Tê khai nhận từ đầu năm 2022 đến nay, đối tượng đã thực hiện chót lọt 6 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn thành phố Phủ Lý và tỉnh Nam Định.
Một nhóm đối tượng hoạt động đánh bạc dưới hình thức ghi số lô số đề trên địa bàn thành phố Lạng Sơn vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lạng Sơn phát hiện bắt giữ.
Đồng loạt tổ chức khám xét khẩn cấp, lực lượng công an bắt giữ 5 đối tượng gồm Trần Văn Tiến, Dương Mai Hường, Hoàng Thị Hoa, Nguyễn Quốc Hợi và Phạm Thị Ngân.
Đều trú tại thành phố Lạng Sơn.
Qua đấu tranh làm rõ, trong ngày, các đối tượng ghi số đề với tổng số tiền khoảng 489 triệu đồng.
Lực lượng công an xác định đối tượng Trần Văn Tiến có dấu hiệu tổ chức đánh bạc, các đối tượng gá bạc, các đối tượng đánh bạc gồm Hoàng Thị Hoa, Dương Mai Hường, Nguyễn Văn Hợi và Phạm Thị Ngân.
qua đấu tranh làm rõ trong ngày các đối tượng ghi số đề với tổng số tiền khoảng bốn trăm tám mươi chín triệu đồng